Xảy ra tại trang trại nuôi heo ở huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai khiến 3 người tử vong. Nạn nhân được xác định là bà DTTT, 48 tuổi, anh NTT, 24 tuổi, là con trai của bà T, và ông PVT, 42 tuổi, anh họ của bà T. Cả ba đều ngụ tại huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai. Thông tin ban đầu khoảng 6 giờ 20 phút sáng nay, ông Nguyễn Hoàng Việt, chồng của bà T cùng vợ và con trai, phát hiện ông PVT bất tỉnh dưới hố ga trong trang trại nuôi heo của gia đình. Anh NTT thấy vậy, liền xuống cứu.
cảm giác khó thở hoặc không thở được là một trong những biểu hiện đầu tiên của ngạt khí ga
Khó thở. Cảm giác khó thở hoặc không thở được là một trong những biểu hiện đầu tiên của ngạt khí ga. Không khí giàu oxy rất quan trọng cho sự sống của con người và khi không khí bị ô nhiễm hoặc giảm cường độ oxy thì chúng ta sẽ gặp khó khăn trong việc hít thở, buồn nôn và chóng mặt.
Nếu ngạt khí ga gây ra một phản ứng hóa học trong cơ thể, người ta có thể cảm thấy buồn nôn và chóng mặt.
Đây là dấu hiệu cảnh báo cho việc phải thoát ra khỏi khu vực đang bị ngạt.
Khi hít phải một lượng lớn khí độc, cơ thể sẽ cố gắng thích ứng bằng cách đẩy tim đập nhanh hơn để cung cấp nhiều oxy hơn cho các cơ quan quan trọng.
Tuy nhiên, điều này cũng khiến cơ thể mệt mỏi hơn.
Trường hợp mất ý thức, nếu không thoát khỏi nguồn khí độc kịp thời thì người ta có thể mất ý thức và rơi vào trạng thái nguy kịch.
Khi bị ngạt khí ga, hành động sơ cứu nhanh chóng và chính xác có thể cứu sống người bị nạn.
Dưới đây là các bước cơ bản để sơ cứu khi bị ngạt khí như sau.
Đầu tiên, hãy gọi điện thoại cấp cứu của địa phương 115 để yêu cầu sự giúp đỡ chuyên nghiệp.
Đồng thời khai thông đường thở bằng cách móc sạch đờm nhớt trong mũi họng nếu có và ngửa đầu nâng cằm để hà hơi thổi ngạt.
Tiếp theo, cần kiểm tra nhịp tim và hô hấp của người bị ngạt khí.
Nếu không có nhịp tim hoặc hô hấp, bạn phải thực hiện thủ thuật hồi sinh tim phổi CPR ngay lập tức.
Bằng cách ấn tim ngoài lồng ngực, thực hiện đồng thời và nhịp nhàng với thổi ngạt.
Khi đội cấp cứu đến, cần thực hiện thủ thuật đặt nội khí quản và thở máy để cung cấp sớm oxy cho nạn nhân với liều cao.
Sau đó nhân viên y tế sẽ tiến hành thiết lập hai đường truyền.
Catheter tĩnh mạch và sử dụng thuốc vận mạch để chống co giật khi có chỉ định.
Giúp phòng ngừa và chống toan chuyển hóa bằng dung dịch NaHCO3.
Đồng thời duy trì oxy liều cao cho đến khi bàn giao người bệnh cho bệnh viện.